các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tế Công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm đã trả lời rằng có lẽ không có liên quan trực tiếp về vấn đề sức khỏe, mà chủ yếu nếu có là do tâm lý. Trong thời gian dịch bệnh, ở nhiều quốc gia trên thế giới, số người tham gia giao thông và số vụ tai nạn ít hơn.
Điều này cũng đúng với tình hình tại Việt Nam.
Tuy nhiên, ở một số quốc gia, dù tai nạn giao thông có giảm, nhưng số người tử vong hoặc chấn thương nặng hơn lại có xu hướng tăng cao một chút.
Bác sĩ cho rằng đầu tiên là do không tham gia giao thông hoặc không tham gia giao thông tích cực một thời gian.
Thì khi quay trở lại lái xe, phản xạ sẽ kém đi, các phản ứng phối hợp trong các động tác cũng giảm đi.
Thứ hai, bác sĩ cho rằng nguyên nhân là về tâm lý.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng tâm lý người ta quá phấn khởi hoặc một số người lại bị trầm cảm.
Nên cũng ảnh hưởng khá nhiều đến việc đánh giá, phán đoán, xử lý tình huống bị kém đi.
Đặc biệt là có một số nhận xét về tỷ lệ chấp hành luật lệ giao thông có giảm.
Ví dụ như việc giữ tốc độ không còn tốt như trước đại dịch.
Bác sĩ Đỗ Văn Dũng cũng cho biết thêm, ở Việt Nam cũng chưa có sự quan tâm nhiều về vấn đề này.
Chính việc đặt vấn đề như trên thì bác sĩ mới tìm hiểu các y văn trên thế giới.
Thì mới thấy có sự liên quan giữa COVID-19 với tỷ lệ tai nạn giao thông.
Cũng như các thương tật tử vong do giao thông.
Theo bác sĩ, chắc chắn trong tương lai, đây là vấn đề ưu tiên của y tế để xem COVID-19.
Ngoài các tác động trực tiếp đến sức khỏe thể chất, tâm thần hậu covid mười chín.
Thì còn có các chấn thương, tai nạn thương tích không chỉ trong giao thông mà còn ở các lĩnh vực khác.
Hậu Covid-19 là một bệnh lý tưởng chừng đơn giản, nhưng lại kéo theo nhiều hệ quả không thể lường trước.
Trong tương lai, người ta vẫn sẽ nghiên cứu thêm về sự liên quan giữa hậu COVID-19.
Và những ảnh hưởng trực tiếp của nó đến đời sống hàng ngày của người bệnh.
Nếu có những biểu hiện bất thường liên quan tới các triệu chứng hậu covid.
Quý vị và các bạn hãy nhớ đến những cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.